Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình tại dải Gaza, người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết 20 bệnh viện ở khu vực đã ngừng hoạt động hoàn toàn.
Quan chức này cũng cảnh báo bệnh viện Al-Shifa, bệnh viện lớn nhất ở dải Gaza, có nguy cơ bị tấn công.
Bệnh viện Al-Shifa nằm ở thành phố Gaza, hiện là nơi trú ẩn của nhiều gia đình người Palestine ở dải Gaza.
Trong khi đó, giới chức Liên Hợp Quốc cũng cho biết có một số khó khăn trong việc tiếp nhận hàng viện trợ nhân đạo qua cửa khẩu Rafah của Ai Cập vào Gaza.
Trong các nỗ lực hỗ trợ nhân đạo cho khu vực, Nga cho hay đã gửi 25 tấn hàng viện trợ nhân đạo đến Ai Cập để đưa vào dải Gaza.
Về phần mình, Thổ Nhĩ Kỳ đã điều một tàu bệnh viện dã chiến vận chuyển các trang thiết bị, xe cứu thương và máy phát điện tới Ai Cập để hỗ trợ người bị thương trong cuộc xung đột ở Gaza.
Cũng liên quan đến vấn đề này, Ngoại trưởng Nhật Bản Yoko Kamikawa cho biết.
Tokyo sẽ đi đầu trong các nỗ lực toàn cầu nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo ngày càng sâu sắc ở dải Gaza.
Bà Kamikawa nhấn mạnh rằng Nhật Bản có thể tổ chức đối thoại với Israel, Palestine và các nước Trung Đông.
Với việc Nhật Bản sẽ đồng chủ trì diễn đàn người tị nạn toàn cầu tại Geneva vào giữa tháng 12 tới.
Bà Kamikawa khẳng định Tokyo sẽ khuyến khích các quốc gia khác tăng cường hỗ trợ cho người tị nạn.
Vì dự kiến có thêm nhiều dân thường Palestine bị buộc phải rời bỏ nhà cửa.
Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã kêu gọi Israel không bỏ lỡ cơ hội lịch sử để đạt được hòa bình với các quốc gia Ả Rập.
Trong bối cảnh xung đột leo thang giữa nước này và phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza.
Ngoại trưởng Baerbock cũng tái khẳng định chỉ có giải pháp hai nhà nước mới mang lại hòa bình và an ninh.
Cho Palestine và Israel và khu vực Trung Đông, nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay.
Đại sứ Nga tại Israel cho biết nước này đang đề xuất một cuộc họp cấp bộ trưởng.
với xung đột sự ảnh hưởng của các nước
Và Palestine, phong trào Hamas của Palestine với sự tham gia của các quốc gia Trung Đông.
Cùng ngày, Tổng thống Ai Cập và Quốc vương Qatar khẳng định sẵn sàng đóng vai trò trung gian.
Trong nỗ lực hạ nhiệt tình hình ở dải Gaza, cung cấp viện trợ và trả tự do cho các con tin người Israel.
Liên quan đến tiến trình Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu EU, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán mới đây khẳng định.
Kiev còn rất xa mới có thể trở thành thành viên của khối này.
Ông Orbán cũng cho hay.
Hungary sẽ không thay đổi lập trường trong các cuộc đàm phán gia nhập EU.
Để đối lấy việc Bruxelles giải phóng một quỹ hỗ trợ trị giá 13 tỷ euro cho Budapest.
Trước đó, hôm 8 tháng 11, Ủy ban châu EC đã khuyến nghị EU nên bắt đầu các cuộc đàm phán chính thức.
Về tư cách thành viên với Ukraine.
Chủ tịch EC Ursula von der Leyen tuyên bố.
Kiev đã đáp ứng được khoảng 90% yêu cầu của Bruxelles để chuyển sang giai đoạn tiếp theo.
Đến nay, Hungary vẫn lên tiếng chỉ trích chính sách của EU đối với Ukraine.
Bao gồm cả việc hỗ trợ trang bị vũ khí cho Kiev để sử dụng trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Cũng như quyết định tách các nền kinh tế châu Âu khỏi nguồn cung và thị trường của Nga.
Budapest lập luận rằng chính sách này đã thất bại trong việc chấm dứt đổ máu ở Ukraine.
Và gây tổn hại cho các nước thành viên EU nhiều hơn là gây tổn hại cho Moscow.
Cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc cho biết đã ký thỏa thuận với cơ quan an ninh cơ sở hạ tầng.
Và An ninh mạng Mỹ để tăng cường hợp tác song phương trong lĩnh vực an ninh mạng.
Theo bản ghi nhớ, hai cơ quan sẽ tiến hành công tác đào tạo chung về mạng.
Và chia sẻ thông tin về các mối đe dọa trên không gian mạng.
Hai cơ quan này cũng sẽ phối hợp cùng nhau bảo vệ cơ sở hạ tầng trọng yếu.
Xây dựng các chính sách và hướng dẫn liên quan, cũng như nghiên cứu các công nghệ an ninh mạng mới.
Trong tuần qua, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc thông báo nước này cùng Mỹ và Nhật Bản.
Đã nhất trí lập một nhóm tham vấn mạng cấp cao nhằm tìm kiếm biện pháp ngăn chặn các mối đe dọa an ninh mạng trên toàn cầu.
Nhóm tham vấn sẽ gặp nhau mỗi quý với mục tiêu đưa ra là các biện pháp ngăn chặn tội phạm mạng.
Và tăng cường khả năng ứng phó chung của ba quốc gia trước các mối đe dọa an ninh mạng trên toàn cầu.
Phía Mỹ và Trung Quốc đều xác nhận Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ gặp nhau bên lề hội nghị.
Các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC sắp tới.
Đây sẽ là lần đầu tiên lãnh đạo hai nền kinh tế lớn nhất thế giới gặp nhau sau một năm qua.
Cuộc hội đàm diễn ra bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
lần thứ 30 ở khu vực vùng Vịnh Francisco.
Giới chức Mỹ cho biết chương trình nghị sự của hội đàm dự kiến đề cập đến các vấn đề toàn cầu.
Như xung đột Hamas-Israel, xung đột Nga-Ukraine, khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, công nghệ trí tuệ nhân tạo, cũng như lĩnh vực thương mại và kinh tế.
Trước đó cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh thông báo nhận lời mời của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ đến San Francisco từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 11, gặp Tổng thống nước chủ nhà Joe Biden.
và tham dự hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC.
Đây sẽ là cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình trong một năm qua.
Gần đây, Trung Quốc và Mỹ thường xuyên có những tương tác trên nhiều lĩnh vực, mang lại hy vọng mới cho việc xoa dịu quan hệ song phương.
Tại Indonesia, Ủy ban bảo trừ tham nhũng nước này KPK đang điều tra vụ án tham nhũng hàng trăm tỷ rupiah.
Liên quan đến việc mua sắm thiết bị bảo hộ cá nhân tại Bộ Y tế trong đại dịch COVID-19. Memperkaya diri sendiri, orang lain.
Theo người đứng đầu bộ phận thông tin thuộc KPK, ông Ali Fiki, KPK đang tiến hành điều tra vụ việc trên.
Ông đồng thời bày tỏ lấy làm tiếc khi một khoản ngân sách lớn được phân bổ để bảo vệ an toàn và sức khỏe của cộng đồng.
Trong đại dịch COVID-19 đã bị các nghi phạm trục lợi.
Theo Phó Chủ Ủy ban KPK, các chi tiết liên quan đến vụ án như danh tính nghi phạm hay cách thức điều tra. Kasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan Siti
Sẽ được công bố sau khi cơ quan chức năng hoàn tất điều tra và ra lệnh bắt giữ các nghi phạm.
Ít nhất 44 người đã thiệt mạng tại Kenya và Somali sau khi lũ lụt nghiêm trọng tấn công các quốc gia Đông Phi.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc cho biết trong một tuyên bố vào cuối ngày 9 tháng 11.
Rằng khoảng 1,6 triệu người Somali có thể bị ảnh hưởng bởi những trận mưa như trút nước.
Hơn 300.000 người đã buộc phải rời bỏ nhà cửa ở Somali do đợt lũ lụt mà được cho rằng còn tồi tệ hơn trận mưa lũ vào năm 1900.
Khiến hơn 2.000 người thiệt mạng.
Lũ lụt đi theo những trận mưa lớn bắt đầu diễn ra vào đầu tháng 10 đã khiến ít nhất 29 người ở nước này tử vong.
Và buộc hơn 300.000 người phải rời bỏ nhà cửa.
Cơ quan quản lý thiên tai của Somali cho biết tình trạng khẩn cấp đã được ban hành trong ngày 7 tháng 11.
Trong khi đó, Hội Chữ thập đỏ Kenya cho biết 15 người đã thiệt mạng ở nước này kể từ khi mưa lớn bắt đầu trút xuống vào ngày 3 tháng 11.
Tại Kenya, thành phố cảng Mombasa và các quận phía đông bắc Mandera và Wajir đã bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trong dự báo quý 4. Vào thời điểm cuối của mùa mưa lũ năm nay, cơ quan khí tượng Kenya cảnh báo nước này sẽ ghi nhận lượng mưa trên mức trung bình.
Do nhiệt độ mặt nước biển ấm hơn ở vùng xích đạo trung tâm và ở phía đông Thái Bình Dương.
Thành phố Lahore của Pakistan là siêu đô thị mới nhất phải đóng cửa vì tình trạng ô nhiễm lan rộng ở Nam Á.
Nơi người dân đã phải hít thở không khí độc hại trong gần một tuần qua.
Theo công ty công nghệ IQAir, thành phố đông dân thứ hai của Pakistan, với hơn.
Triệu dân đã phải đóng cửa hàng loạt trường học, công viên, trung tâm thương mại và văn phòng làm việc.
Sau khi chỉ số chất lượng không khí tăng vọt lên hơn 400.
Con số này được xếp hạng ở mức nguy hiểm.
Nhà chức trách ở tỉnh Punjab đã áp đặt tình trạng khẩn cấp về môi trường và sức khỏe.
Ở ba thành phố Gujranwala, Hafizabad và Lahore cho đến khi tình hình được cải thiện.
Chính quyền địa phương cũng sẽ hạn chế di chuyển của người dân đến và đi từ các khu vực này.
Bằng phương tiện giao thông công cộng và cá nhân.
Ngoài ra, việc tụ tập nhiều hơn 4 người ở một nơi cũng bị cấm. Thưa quý vị, gạo, lúa mì, hành tây, những nguyên liệu nấu ăn bình dân quen thuộc trong đời sống hàng ngày, nay lại trở thành các mặt hàng.
Xỉ tại Ai Cập. Câu chuyện thật mà tưởng như đùa này lại là thực tế đang diễn ra tại Ai Cập, báo động về tình trạng giá thực phẩm tăng phi mã. Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt. Koshari là món ăn truyền thống nổi tiếng tại Ai Cập, được làm từ những nguyên liệu cơ bản nhất hàng ngày.
Đây là sự kết hợp hoàn hảo giữa cơm, mì ống, các loại đậu cùng lớp sốt hành tây, cà chua và tỏi đậm đà.
Một món ăn không thể thiếu với người dân địa phương.
Koshari có thể coi là món ăn tâm hồn của người Ai Cập.
Tuần nào tôi cũng phải ăn một lần.
Ông Khalil Mohammed đã kinh doanh nhà hàng bán koshari này được 30 năm.
Thế nhưng chưa bao giờ nhà hàng của ông phải đối mặt với thách thức như hiện nay.
Nửa năm trước, một đĩa koshari có giá khoảng 0,5 đô la Mỹ, thì giờ giá đã tăng gấp đôi.
trong khi đó lợi nhuận mà ông khalil thu về giảm hai mươi

vì vậy tôi phải chấp nhận tự giảm lợi nhuận
Nguyên liệu tăng giá khiến giá một đĩa koshari tăng vọt.
Ảnh hưởng của cuộc xung đột tại Ukraine khiến giá mì ống tăng gấp 3 lần.
Trong khi tình trạng lạm phát, thời tiết khô hạn khiến giá gạo tại Ai Cập cũng tăng gấp đôi.
Một trong những nguyên liệu quan trọng nhất làm nên loại nước sốt đặc biệt cho món koshari là hành tây.
Thế nhưng, đây lại là mặt hàng đắt đỏ hàng đầu tại Ai Cập thời gian gần đây.
Nguyên nhân là do xuất khẩu hành tây tăng mạnh đã đẩy giá hàng trong nước tăng cao.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Xung đột Ukraine đẩy giá lúa mì lên cao.
Tại Ai Cập, chỉ có khoảng 1/3 diện tích đất có thể canh tác nông nghiệp.
Khiến nước này phụ thuộc nhiều vào nhập khẩu lương thực.
Thế nhưng đồng nội tệ lại trượt giá so với đồng đô la Mỹ, dẫn đến giá thực phẩm nhập cũng cao hơn.
Không chỉ Ai Cập, nhiều nơi khác trên thế giới cũng đang chịu cảnh lạm phát và bão giá lương thực càn quét.
Tại Vương quốc Anh, giá thực phẩm leo thang đồng nghĩa với việc số lượng hàng hóa đến với những ngân hàng thực phẩm từ thiện ít đi.
Thông thường, ngân hàng thực phẩm của chúng tôi luôn đảm bảo có đủ dự trữ cho 3 đến 4 tháng để hỗ trợ những người gặp khó khăn.
Tuy nhiên, hiện chúng tôi chỉ có thực phẩm đủ cho khoảng một tháng rưỡi đến 2 tháng.
Tình trạng lạm phát tại Anh nghiêm trọng hơn nhiều so với mặt bằng chung tại châu Âu và Mỹ.
Giá cả thực phẩm và đồ uống không.
Cồn tại đây hồi tháng 9 tăng gần 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân là do chi phí nguyên liệu và năng lượng tăng cao, cùng với đó là tình trạng thiếu nhân công.
Để đối phó với cơn bão giá, nhiều sáng kiến đã được triển khai, điển hình như website so sánh giá thực phẩm.
Giúp người dân cân nhắc khi mua sắm, hay ứng dụng tặng đồ thừa miễn phí từ cả nhà dân và các cửa hàng nhằm hỗ trợ những người gặp khó khăn.
Chúng tôi vẫn cho đi bánh thừa tại cửa hàng qua ứng dụng.
Vừa giúp người khó khăn, vừa đỡ lãng phí.
Theo Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc, giá lương thực thế giới đã tăng trở lại sau khi sản lượng gạo tại Thái Lan và Ấn Độ sụt giảm do ảnh hưởng của hiện tượng thời tiết cực đoan El Nino.
Tình trạng mất an ninh lương thực trên toàn cầu đã gia tăng kể từ năm 2020 khi đại dịch COVID-19 làm gián đoạn thị trường thực phẩm.
Đẩy tỷ lệ thất nghiệp tăng, cùng ảnh hưởng của các cuộc khủng hoảng như biến đổi khí hậu và xung đột vũ trang.